Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Đình Vũ, thành phố Hải Phòng cho biết, trong quá trình làm thủ tục hải quan đã phát hiện lô hàng 7 chiếc xe ô tô nhập khẩu vào Việt Nam có hiển thị hình ảnh nghi là bản đồ đường lưỡi bò trên màn hình ứng dụng định vị dẫn đường, vi phạm chủ quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xác minh ban đầu, 7 chiếc ô tô du lịch mang nhãn hiệu Hanteng xuất xứ Trung Quốc vừa mở tờ khai tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ vào ngày 29 tháng 10 do công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Hoa Mai làm thủ tục.
Lô xe này sử dụng ứng dụng dịch vụ dẫn đường có hình ảnh nghi là bản đồ đường lưỡi bò. Hiện lực lượng chức năng đã thực hiện giám sát lô xe này và có văn bản đề nghị các ngành liên quan phối hợp kiểm tra, xác định dấu hiệu vi phạm.
Đồng thời, Tổng cục Hải quan cũng chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố kiểm tra các lô hàng ô tô nhập khẩu từ Trung Quốc, lưu ý kiểm tra thiết bị định vị vệ tinh có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường.
Trường hợp phát hiện thiết bị có chứa nội dung, hình ảnh vi phạm chủ quyền lãnh thổ quốc gia, xuyên tạc lịch sử thì tạm dừng thông quan và xử lý vi phạm theo quy định.